Thực hiện kế hoạch công tác năm 2020 nhằm đánh giá thực trạng, xây dựng luận cứ khoa học để tư vấn giúp Đảng.
Nhà nước những giải pháp phát triển phê bình văn học nghệ thuật Việt Nam trong thời gian tới.
Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương đã tổ chức hội thảo khoa học toàn quốc.
Với chủ đề Xây dựng hệ giá trị văn học nghệ thuật Việt Nam, dân tộc và hiện đại.
Hội thảo diễn ra trong ngày hôm qua tại thành phố Bắc Ninh.
Với sự tham dự của nhiều nhà khoa học, các văn nghệ sĩ có uy tín trên toàn quốc.
Trong báo cáo đề dẫn hội thảo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương đã nhấn mạnh.
Việc văn học nghệ thuật Việt Nam cần phải có một hệ giá trị mới.
Vừa mang ý nghĩa kiến tạo, vừa mang ý nghĩa thẩm định các tác phẩm.
Đây là điều rất cần thiết, đặc biệt khi nền văn học nghệ thuật của chúng ta đang vận hành.
Trong bối cảnh của kinh tế thị trường và có sự giao lưu quốc tế rất mạnh mẽ.
Trên thực tế, bối cảnh này vừa kích thích sự phát triển năng động của văn học nghệ thuật Việt Nam đương đại.
Nhưng lại vừa tạo ra sự lẫn lộn giữa các giá trị, gây nhiễu cho cả khâu sáng tác lẫn khâu tiếp nhận nghệ thuật. Muốn có một cái môi trường phát triển văn hóa, văn học nghệ thuật phát triển lành mạnh, muốn có nền văn học nghệ thuật phát triển lành mạnh thì nó phải có sự thống nhất trong những cái hệ giá trị. Và ở đây vấn đề không chỉ đặt ra với người sáng tác. Bởi
Nhưng đặc biệt là vấn đề đặt ra với công chúng tiếp nhận, với các cấp quản lý.
Với những người làm công tác tuyên giáo để làm thế nào xác lập một cái hệ giá trị đúng đắn.
Phù hợp với thời đại và sẵn sàng cái tâm thế đón nhận và tôn vinh những tác phẩm lớn.
Tôi nghĩ rằng đấy là một cái vấn đề hết sức là quan trọng.
Trong cái bối cảnh một cái thời đại mới, thời đại công nghệ rồi của hội nhập toàn cầu.
Thì hơn bao giờ hết chúng ta cần phải đặt ra những xã hội giá trị của riêng dân tộc mình.
Làm sao mà.
Trong quá trình tiến tới trở thành công dân toàn cầu.
Thì con người Việt Nam vẫn phải giữ được cái bản chất là con người Việt Nam với những bản sắc văn hóa riêng.
Mà những cái bản sắc văn hóa ấy nó sẽ tạo từ cái cốt lõi của các hệ giá trị, các cái đánh giá.
Với hơn 80 tham luận gửi đến, có thể nói Hội thảo khoa học toàn quốc.
Xây dựng hệ giá trị văn học nghệ thuật Việt Nam dân tộc và hiện đại.
Đã cho thấy sự quan tâm mạnh mẽ của các nhà quản lý văn học.
Các nhà khoa học và các văn nghệ sĩ trên cả nước về vấn đề hệ giá trị văn học nghệ thuật.
Đó là yếu tố cốt lõi trong nhận thức để chúng ta hướng đến một nền văn học nghệ thuật Việt Nam.
Thực sự dân tộc, thực sự hiện đại và luôn giàu tính sáng tạo, tính thẩm mỹ, tính nhân văn.